Bệnh nhân này mới 19 tuổi, đang điều trị tại phòng khám chuyên khoa tâm thần vì nghiện game.
Lúc đầu chỉ định chơi cho vui, nhưng sau dần bị hấp dẫn vào những trò chơi.
Có những ngày, bệnh nhân này dành hơn chục tiếng để chơi game.
Cháu biết đến game từ lúc bạn bè cháu rủ đi, cháu thấy tâm trạng được vui vẻ hơn.
Mặt lợi là mình sẽ có được những bạn bè không phải trực tiếp nói trực tiếp chuyện trực tiếp như cháu với bác sĩ ạ.
Còn mặt lợi hại của nó là nó sẽ làm ta bị căng thẳng, stress.
Lúc đầu thì bạn ấy cũng chỉ chơi game.
Chất là chơi cho nó vui vui thôi.
Nhưng mà cứ càng ngày càng chơi nhiều vào thì một ngày cậu cứ chơi nhiều quá.
Mà có thể có một ngày cậu ấy chơi đến hàng chục tiếng một ngày.
Và bây giờ dẫn đến cái tình trạng nghiện game. Thì.
Gia đình thấy bạn ấy chơi game nhiều quá và có biểu hiện những cái rối loạn về tâm lý tâm thần.
Cho nên là gia đình đưa đến cơ sở chuyên khoa y tế về tâm thần khám và điều trị.
Qua cái quá trình khám và điều trị thì bạn này có một cái triệu chứng của cái trầm cảm sau chơi game.
Khi mình chơi game nhiều như vậy.
Thì các cái tế.
Bào thần kinh bị cạn kiệt chất dẫn truyền thần kinh.
Và khi nó cạn kiệt chất dẫn truyền thần kinh như thế thì nó gây nên cái chứng trầm cảm sau chơi game.
Những đối tượng nghiện game đến từ nhiều lứa tuổi và nhiều tầng lớp khác nhau.
Từ học sinh, sinh viên cho đến người đi làm, ở nhà.
Những người nghiện game luôn có thể chơi hàng giờ liên tục không nghỉ bên cạnh máy tính hay điện thoại của mình.
Nhận thấy mức độ nguy hiểm của nghiện game.
WHO vừa chính thức bổ sung chứng nghiện trò chơi điện tử.
Là một bệnh về rối loạn tâm thần.
Trong danh sách cập nhật phân loại bệnh quốc tế.
Những cái rối loạn tâm lý tâm thần và hành vi của thanh thiếu niên mà chơi game ấy.
Nó có rất đa dạng và rất phong phú.
Nhưng mà có thể chia ra làm ba cái nhóm triệu chứng chính.
Cái nhóm triệu chứng chính thứ nhất đó là cái trầm cảm sau chơi game.
Cái nhóm triệu chứng thứ hai là hoang tưởng ảo giác do chơi game.
Và cái triệu chứng thứ ba là rối loạn hành vi do chơi game.
Tổ chức Y tế Thế giới mới phát hiện ra là.
Cái việc công nhận cái nghiện game là một cái rối loạn.
Về tâm lý tâm thần.
Nó là một cái ý nghĩa cảnh báo và đưa cho các nhà khoa học về tâm lý tâm thần.
Đây là một cái rối loạn bệnh thực sự.
Những người nghiện game mà có những biểu hiện như thế.
Thì phải được chăm sóc đặc biệt về y tế.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới.
Rối loạn chơi game hay nghiện game là một rối loạn tâm thần.
Đặc trưng bởi hành vi chơi dai dẳng, tái diễn, dù là trực tuyến hay ngoại tuyến.
Trong phân loại thống kê quốc tế.
Về bệnh tật và các vấn đề sức khỏe liên quan.
WHO đưa rối loạn chơi game vào nhóm các rối loạn.
Theo đó, ba dấu hiệu nhận biết một người nghiện game gồm.
Có biểu hiện mất kiểm soát trong việc chơi game.
Chơi quá nhiều lần trong ngày.
Mỗi lần chơi quá lâu.
Ưu tiên việc chơi game hơn các hoạt động khác.
Cản trở các sinh hoạt cá nhân khác.
Thường tiếp tục chơi game hay có chiều hướng gia tăng thời gian chơi game.
Bất kể các tác dụng xấu của nó.
Người ta có thể quan sát các triệu chứng kể.
Trên để xác định mức độ nghiện game của một người có trầm trọng hay không.
Quá trình phải được theo dõi ít nhất 12 tháng trước khi được chẩn đoán.
Tuy nhiên, thời lượng này có thể giảm xuống nếu phát hiện các dấu hiệu nghiêm trọng.
Dù vấp phải sự phản đối từ các nhà làm game và cộng đồng game thủ.
Nhưng việc công nhận nghiện game là một dạng bệnh rối loạn tâm thần.
Có ý nghĩa cảnh báo mức độ nguy hiểm của căn bệnh này.
Việc WHO nhận định phân loại rối loạn chơi game như một triệu chứng nghiện độc lập.
Với mong muốn hỗ trợ chính phủ, gia đình cũng như nhân viên chăm sóc sức khỏe.
Thận trọng hơn và biết cách nhận diện các nguy cơ.
Đến ngày 1 tháng 1 năm 2022, quy định này mới bắt đầu có hiệu lực.
Để áp dụng vào nhiều quy chuẩn y tế để kết hợp thống nhất thêm các lộ trình điều trị.
Phòng chữa bệnh cho các bệnh nhân gặp tình trạng này.
Trong 10 năm từ năm 2000 đến năm 2010, tỷ lệ tăng trưởng Internet tại Việt Nam tăng 120 lần.
So với các nước trong khu vực.
Có 62% người sử dụng Internet để chơi game trực tuyến.
Đặc biệt, độ tuổi trung bình của người Việt sử dụng mạng Internet trong khu vực khoảng 19 tuổi, chiếm 50%.
Ở những người nghiện game, người ta nhận thấy có sự sụt giảm đáng kể nồng độ chất dẫn truyền thần kinh serotonin.
Sự sụt giảm nồng độ serotonin giống với chứng bệnh trầm cảm.
Vì vậy, người nghiện game có các triệu chứng điển hình của trầm cảm và lo âu.
Hệ quả đầu tiên chúng ta thấy là những cái người nào.
Nghiện game thì bắt đầu là trở nên là lờ đi tất cả những mối quan hệ trong đời sống thực.
Thậm chí có người người ta còn nói rằng là anh là 21 tuổi nhưng mà anh là một game thủ.
Anh nghiện game thì thực ra là cái mức độ trưởng thành của anh trong cái ứng xử đối với cả cái cuộc sống hàng ngày.
Chỉ tương đương với 12, 13 tuổi thôi.
Rồi là cái cách thức nhìn nhận và phân tích các cái vấn đề trong các cái mối quan hệ.
Nó cũng bị ảnh hưởng và nó ảnh hưởng bởi cái tính chất bạo lực hoặc là thậm chí là cái ngôn ngữ mà dùng trên game.
Giống như là một cái cá nhân đấy nó không thích nghi được với cả cái cuộc sống thực.
Nghiện game không khác gì so với nghiện ma túy và nghiện rượu.
Não người nghiện game bị kích thích tương tự khi sử dụng ma túy.
Và nhu cầu điều trị chứng nghiện game đang tăng cao ở khắp nơi.
Phải ngắt cái khoảng thời gian chơi game đối với cả những người bị nghiện game.
Và phải giúp họ có những cái kỹ năng để ứng phó với cả các cái triệu chứng cai.
Và cần phải tạo ra được một số những hoạt động thay thế.
Và thường những hoạt động thay thế đấy là những cái hoạt động mà trước đây họ cảm thấy rất là thích thú.
Họ đã từng thành thạo, họ đã đạt được thành công ở những cái hoạt động đấy.
Xây dựng lại những cái hoạt động sở thích hoặc là hứng thú cho họ.
Các phương pháp điều trị cai nghiện game.
Dừng việc chơi điện tử.
Tăng cường các hoạt động thể lực và hoạt động văn hóa như đi bộ, đạp xe, chơi cầu lông, đá bóng và bơi lội.
Tham gia các liệu pháp tâm lý nhận thức hành vi.
Khi thấy con mình có các dấu hiệu của nghiện game thì nên đưa đi khám ở các bác sĩ tâm thần.